Hiện nay, hàng loạt các công ty trong lĩnh vực bán lẻ tại khu vực phía Nam đang đẩy nhanh tiến độ tuyển dụng.
Cho các vị trí cấp quản lý phục vụ nhu cầu mở rộng kinh doanh hoặc cơ cấu lại bộ máy nội bộ.
Tuy nhiên, ứng viên trong ngành bán lẻ ngày càng hạn hẹp do chất lượng không thực sự đáp ứng được nhu cầu tuyển dụng của thị trường.
Chính vì vậy, cơn khát ứng viên trong ngành bán lẻ dự báo vẫn tiếp tục tăng trong những tháng đầu năm.
Ngành bán lẻ tại thị trường Việt Nam là ngành đang phát triển và còn non trẻ so với các nước trong khu vực.
Đây là một thị trường rất tiềm năng để các tập đoàn, công ty bán lẻ đầu tư.
Vì vậy, nguồn ứng viên chất lượng sẽ không quá dồi dào, làm cho tình trạng cạnh tranh nhân lực ngày càng khốc liệt.
Đây là một trong những ngành có mức tăng cao nhưng do áp lực lớn nên nhân sự nhảy việc diễn ra mạnh mẽ qua các năm.
Theo báo cáo gần đây của Navigos, một trong những thách thức lớn của ngành bán lẻ là nhân sự nhảy việc.
Nhân lực trong ngành này thì là người ta có xu hướng là chuyển sang các ngành.
Tại vì là tỷ lệ lương thưởng cũng không được như mong muốn và cái khả năng phát triển về về sự nghiệp trong nghề này nó cũng không có được như như là các bạn kỳ vọng.
Và đặc biệt làm cho ngành này thì có những cái đặc trưng về ngành.
Trong ngành này thì là các bạn phải làm việc vất vả và cái ngày nghỉ hàng tuần không có cố định.
Và đặc biệt một yếu tố nữa là các bạn không hợp với lại quản lý trực tiếp cũng là một yếu tố được nói đến rất là nhiều.
Để có thể giữ chân nhân sự trong ngành bán lẻ.
Các doanh nghiệp cần có những bài toán riêng phù hợp với mô hình cũng như đặc thù của công ty.
Có 3 điểm mà các doanh nghiệp bán lẻ có thể để ý đến.
Thứ nhất là xây dựng một cái đội ngũ quản lý có trình độ chất lượng cao về khả năng lãnh đạo tốt để có thể làm việc với nhân viên tốt hơn.
Thứ hai là xây dựng một cái lộ trình phát triển để cho nhân viên có thể phát triển tốt hơn trong ngành bán lẻ.
Và cái thứ ba là có thể tạo ra cho các bạn một cái môi trường làm việc cũng như là những cái chế độ đãi ngộ phù hợp.
Thì cái mà có thể giữ chân người nhân viên đó là về cái thứ nhất là về thu nhập các bạn ổn định.
Về cái thứ hai nữa là cái cơ hội thăng tiến cho các bạn đó là công bằng.
Và cái thứ ba là cái gì? Đó là cái chính sách công ty hỗ trợ cho các bạn.
Thì ở cái công ty này thì cái mà tôi cảm thấy rất là tự hào đó là về cái chính sách công ty rất là tốt.
Thì đó là lý do mà nhân viên ở cái công ty MWG là sẽ gắn bó lâu dài hơn với công ty.
Nâng cao chất lượng nhân sự cũng là một bài toán mà các doanh nghiệp cần để tâm.
Nhất là trong bối cảnh.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang tác động mạnh mẽ đến ngành kinh tế nước ta hiện nay.